Việc điều chỉnh khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu chưa tác động đến giá bán lẻ xăng dầu và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đây là thông tin do Bộ Tài chính công bố trong cuộc họp báo chiều hôm qua.
Đây là khẳng định của ông Phạm Đình Thi, Vụ trưởng Vụ Chính sách Thuế, Bộ Tài chính.
Tại buổi họp báo quý I năm 2017 do Bộ Tài chính tổ chức chiều ngày 10 tháng 4.
Về những câu hỏi của báo chí xung quanh việc đề xuất tăng khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Trong dự thảo luật thuế bảo vệ môi trường Bộ Tài chính vừa trình chính phủ mới đây.
Xăng dầu là sản phẩm chứa các chất hóa học gây ảnh hưởng xấu đến môi trường ở diện rộng.
Các nước trên thế giới đã đưa xăng dầu vào đối tượng thu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thuế bảo vệ môi trường nhằm mục đích bảo vệ môi trường với các tên gọi khác nhau như thuế nhiên liệu.
Thuế năng lượng, thuế phương tiện.
Còn theo luật thuế bảo vệ môi trường hiện hành, xăng dầu thuộc đối tượng chịu thuế với khung thuế từ 1.000 đến 4.000 đồng một lít.
Do đó, việc điều chỉnh khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu chưa tác động đến giá bán lẻ xăng cũng như đến sản xuất kinh doanh.